Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi hội đàm với Phó Thủ tướng Cộng hòa Belarus.
Ngài Igor Liashenko cùng đoàn đại biểu đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 9.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng hiện kim ngạch xuất khẩu của hai bên còn khiêm tốn, chưa tương xứng với tiềm năng.
Trong khi hai nước có thể hợp tác trên các lĩnh vực, nhất là lĩnh vực kinh tế, thương mại để cán mốc 500 triệu đô la Mỹ thời gian tới.
Chính phủ Việt Nam rất coi trọng mối quan hệ với Belarus, hiện chính phủ đang xem xét cắt giảm các thủ tục hành chính.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp nước này đầu tư vào Việt Nam trên cơ sở có lợi cho hai bên.
Phó Thủ tướng Cộng hòa Belarus mong muốn hai bên sẽ đẩy mạnh liên doanh, liên kết để sản xuất các sản phẩm sữa và một số mặt hàng khác.
Belarus cũng sẽ cung cấp cho Việt Nam các sản phẩm về phân bón, máy móc hiện đại trong nông nghiệp.
Để đẩy mạnh nền nông nghiệp công nghệ cao cũng như trao đổi hàng hóa nông sản giữa hai bên.